Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 8 năm 1945, Hội nghị toàn quốc của Đảng họp tại Tân Trào, Tuyên Quang.
Nhận định cơ hội cho nhân dân Việt Nam giành quyền độc lập đã tới.
Những điều kiện cho cuộc khởi nghĩa ở Đông Dương đã chín muồi.
Hội nghị chủ trương kịp thời lãnh đạo toàn dân tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Hội nghị nêu rõ đường lối đối nội đối ngoại của cách mạng Việt Nam trong tình hình mới.
Thành lập Ủy ban Khởi nghĩa Toàn quốc do đồng chí Trường Trinh, Tổng bí thư của Đảng phụ trách.
Ngay trong đêm 13 tháng 8 năm 1945, Ủy ban khởi nghĩa ra quân lệnh số 1 cho đồng bào và chiến sĩ cả nước.
Nhanh chóng vùng dậy giành quyền độc lập.
Trong một thời gian ngắn, với khí thế cách mạng sôi sục và trào dâng chưa từng có.
Dân tộc ta dưới sự lãnh đạo của Đảng đã nhất tề vùng lên giành chính quyền trong cả nước.
Đại hội Quốc dân đã thông qua 10 chính sách lớn của Việt Minh.
Thông qua lệnh tổng khởi nghĩa, quyết định quốc kỳ nền đỏ.
Ở giữa có sao vàng năm cánh. Chọn bài Tiến quân ca làm quốc ca.
Và bầu ra Ủy ban Dân tộc Giải phóng Trung ương, tức Chính phủ lâm thời do Hồ Chí Minh làm chủ tịch.
Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư kêu gọi đồng bào và chiến sĩ cả nước.
Giờ quyết định cho vận mệnh dân tộc ta đã đến.
Toàn quốc đồng bào hãy đứng dậy, đem sức ta mà tự giải phóng cho ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, hơn 20 triệu nhân dân Việt Nam từ Bắc đến Nam.
Đồng loạt đứng lên tiến hành cuộc tổng khởi nghĩa, giải phóng toàn bộ đất nước.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945, dưới sự lãnh đạo của Đảng, hơn 10 vạn nhân dân thủ đô Hà Nội.
Tưng bừng khí thế đấu tranh, xuống đường vũ trang thị uy, tổ chức meeting tại quảng trường Nhà hát lớn.
Thành phố Hà Nội đỏ rực cờ cách mạng.
Cuộc meeting với quy mô lớn của nhân dân.
Trở thành khởi nghĩa giành chính quyền.
Lần đầu tiên, chính quyền cả nước thật sự thuộc về tay nhân dân ta.
Cách mạng tháng 8 thành công.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công đã mở đường đưa dân tộc ta tiến hẳn vào kỷ nguyên mới trong lịch sử của mình.
Kỷ nguyên độc lập, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Nước Việt Nam từ một nước thuộc địa và nửa phong kiến trở thành một nước độc lập, tự do và dân chủ.
Đảng Cộng sản Việt Nam trở thành đảng lãnh đạo một nhà nước độc lập, một quốc gia, dân tộc.
Sau cách mạng, vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản được khẳng định, toàn dân tin tưởng tuyệt đối vào Đảng.
Vào con đường mà Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vạch ra.
Từ đây, đất nước, xã hội, dân tộc và con người Việt Nam bước vào một cuộc trường chinh mới.
Với những biến đổi cách mạng lớn lao và sâu sắc.
kỷ nguyên mới của dân tộc ta là kỷ nguyên đấu tranh của chúng ta
Là kỷ nguyên đấu tranh giành độc lập, thống nhất và phục hưng đất nước.
Kỷ nguyên kết hợp chặt chẽ độc lập dân tộc với chủ nghĩa xã hội.
Mà chủ thể của sự nghiệp vĩ đại này không ai khác là con người Việt Nam.
Là cộng đồng dân tộc Việt Nam luôn mang trong mình khí phách quật cường của mấy nghìn năm dựng nước và giữ nước.